Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 9, tại tỉnh Phú Yên có mưa vừa đến nơi mưa to trên diện rộng.
Làm nhiều diện tích lúa hẻ thu đang thu hoạch bị ngã đổ, lúa vụ mùa vừa gieo xạ bị ngập nước.
Do ảnh hưởng của đợt mưa lớn cuối tháng 8 vừa qua và những cơn mưa trong hai ngày 11 và 12 tháng 9.
Đã làm hơn 2.000 hecta lúa hẻ thu ở các địa phương trong tỉnh Phú Yên đang giai đoạn chín bị ngã đổ, gây khó khăn trong thu hoạch.
Trong khi đó, vụ lúa năm 2016 đang gieo xạ được gần 3.500 hectare, nhiều diện tích cũng bị ngập nước, có nguy cơ úng phải gieo xạ lại.
Hiện nay 527 phương tiện, 3.007 lao động đang khai thác thủy sản trên biển đều đã nhận được thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Và thường xuyên liên lạc với gia đình, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Trong đó có 179 phương tiện, 1.316 lao động hoạt động trên vùng biển quần đảo Trường Sa và đảo Phú Quý.

691 lao động đang khai thác thủy sản gần bờ trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận.
Phương tiện còn lại đang neo đậu tại các bến ở địa phương.